Có khả năng cao mảnh vỡ đó thuộc về chiếc Boeing 777, tuy nhiên vẫn cần thêm thời gian để đưa ra kết luận cuối cùng.